Sau đó áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 20 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 13 h chiều mai 19 tháng 8, tâm bão cách bán đảo Lôi Châu của Trung Quốc khoảng 220 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Chuyển sang thông tin thời tiết đất liền.
Dự báo trong ngày hôm nay, giải hội tụ nhiệt đới tiếp tục duy trì ở Bắc Bộ, cộng thêm tác động của vùng xoáy thấp trên mực 5.000 m.
Vì thế từ nay đến ngày 19 tháng 8, ở các tỉnh vùng núi và Trung du Bắc Bộ sẽ có mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Lượng mưa phổ biến từ 50 150 mm trong vòng 24 h.
Các nơi khác ở Bắc Bộ, thậm chí là xuống cả hai tỉnh phía Bắc của miền Trung là Thanh Hóa và Nghệ An.
Sẽ có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Lượng mưa phổ biến từ 30 70 mm trong vòng 24 giờ, có nơi trên 100 mm trong vòng 24 giờ, với trọng tâm của đợt mưa sẽ tập trung trong ngày và đêm nay.
Do có mưa lớn tiếp tục kéo dài nên trên các sông suối khu vực thượng lưu sông Hồng, Thái Bình sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Với biên độ lũ lên ở thượng lưu từ 3 đến 5 m, hạ lưu từ 2 đến 3 m.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên thượng lưu sông Thao, sông Lô có khả năng lên mức báo động 2 và trên báo động 2.
Thượng lưu sông Chảy và các sông suối nhỏ lên mức báo động 2 và báo động 3.
Mực nước các sông thuộc hệ thống Thái Bình là sông Cầu, sông Thương, sông Lục Nam lên mức báo động 1 và trên báo động 1.
Do trời nhiều mây và có mưa nên nhiệt độ ở Bắc Bộ cũng như các tỉnh phía Bắc của miền Trung trong ngày hôm nay vẫn thấp.
Chỉ khoảng là từ 27 cho đến 30 độ, cục bộ có nơi thấp hơn.
Giải hội tụ nhiệt đới được nhận định cũng mang mưa nhiều hơn cho các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận.
Tuy nhiên mưa rông chủ yếu xảy ra về chiều tối với diện.
Trong ngày thì trời vẫn có nắng, nhiệt độ ở đây giao động trong khoảng từ 32 cho đến 35 độ.
Ở phía nam, gió mùa Tây Nam được dự báo sẽ có xu hướng hoạt động mạnh dần lên.
Trong ngày hôm nay, Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ có mưa sớm hơn.
Khoảng từ 14 giờ chiều trở đi đã bắt đầu xuất hiện những ổ mây rông.
Sau đó đến chiều và tối nó sẽ gây mưa rào và rông nhiều nơi cho cả hai khu vực.
Trong đó khu vực có mưa khá sẽ tập trung chủ yếu ở các tỉnh Nam Tây Nguyên cũng như các tỉnh miền Đông của Nam Bộ.
Do có mưa sớm nên nền nhiệt trong ngày hôm nay ở hai tỉnh phía Nam không cao, hầu hết là đều ở dưới mức 32 độ.
Thậm chí ở Tây Nguyên, nhiệt độ chỉ khoảng là 28 cho đến 30 độ và trời mát mẻ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.